Thưa quý vị, liên tiếp các vụ án có liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng với nhiều ổ nhóm, nhiều đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an các tỉnh thành.
Trên cả nước triệt phá và bắt giữ.
Phương thức, thủ đoạn của loại tội phạm này ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Tuy nhiên, mọi hoạt động của chúng đều không thể qua mắt được các trinh sát hình sự.
Cũng như hoạt động đấu tranh trên không gian mạng của lực lượng chức năng.
Vừa qua, Công an tỉnh Nghệ An đã triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức làm giả giấy tờ đất đai.
Với những lời hứa hẹn của đối tượng, nạn nhân này đã bị lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng để rồi nhận lại một tấm bìa quyền sử dụng đất không có giá trị.
Hay nói cách khác, đối tượng đã làm giả giấy tờ để đưa cho nạn nhân.
Đầu tiên thì Trung nói là bia đó là họ làm chưa xong. Thì đến lúc ra cả ba bia thì hợp thức lại thì là thành bia thật. Thì để làm thủ tục để chuyển nhượng cho người khác thì ra công chứng thì biết là bia giả.
Tiền nạp thuế của nhà nước 585 triệu, nhưng mà vì Trung nói là Trung mà đưa đi làm.
Thì Trung sẽ giảm được 25 triệu, cho nên cô giao cho Trung là 560 triệu.
Tổng cả hai khoản là 910 triệu.
Sau khi nhận được nhiều đơn trình báo của người dân liên quan đến cùng sự việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Xóa nhóm đối tượng này.
Quá trình đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai bắt giữ ba đối tượng là Lê Thanh Hải, Trần Diễn Thương và Lê Kiên Trung.
Cả ba đều trú tại tỉnh Nghệ An.
Ba đối tượng này đã lợi dụng cơn sốt đất trên địa bàn, giả danh là cán bộ sở.
Ban ngành có khả năng đấu giá thành công các lô đất ở các khu đất quy hoạch đấu giá.
Hợp thức hóa hồ sơ về đất như nhập đất, tách biệt đất, chuyển đổi mục đích sử dụng đất với mục.
Đích nhận và chiếm đoạt tiền của những người dân có nhu cầu đấu giá đất và làm các thủ tục này.
Nhóm đối tượng do Lê Thanh Hải cầm đầu chỉ đạo phân công nhiệm vụ cho các đối tượng còn lại.
Lê Kiên Trung có nhiệm vụ tiếp cận người dân, Trần Diễn Thương được giao nhiệm vụ làm bìa đất giả.
Rồi đưa lại cho người dân.
Anh Trung là người trực tiếp nhận hồ sơ và nhận giấy tờ photo của họ về nguyện vọng của họ.
Rồi là nhận cả tiền là anh Trung là trực tiếp. Còn em người đứng ở giữa là lấy từ bên anh Trung mà cùng chuyển cho anh Thương. Thì cái này thì mình lại đặt một người họ trực tiếp làm cái này qua mạng xã hội. Thì sau đó người ta làm xong rồi người ta gửi cái này về cửa hàng Chuyển Phát Nhanh. Xong rồi.
Mình ra cho hàng chuyển phát nhanh lấy trả thanh toán.

Cái bởi vì là làm sai rồi làm lại, làm sai làm lại thì cùng những cái người đó cả, nhưng mà họ làm chưa đạt là hai cái đầu là 20.
Từ cuối năm 2021 đến nay.
Nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 25 người dân trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Chiếm đoạt số tiền gần 15 tỷ đồng và sử dụng 11 loại giấy tờ giả để thực hiện hành vi phạm tội.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh nghệ an đã tạm giữ hình sự ba đối tượng trên để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án